Cục Quản lý Thị trường tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định xử phạt công ty dược phẩm Hồng Lan.
Kinh doanh tân dược và vật tư y tế, phường Thuận Thành, thành phố Huế 50 triệu đồng.
Vì lỗi lợi dụng điều kiện bất thường để định giá bán hàng hóa bất hợp lý.
Trước đó, người dân đã phản ánh đến cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Một cửa hàng thuộc hệ thống công ty này bán hai hộp khẩu trang y tế với giá 200.000 đồng một hộp.
Nhận được tin báo, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo Cục Quản lý Thị trường.
Thanh tra y tế tiến hành xác minh, xử phạt và cho thanh tra toàn diện đối với doanh nghiệp này.